Cảnh sát Brazil đã tìm thấy dự thảo sắc lệnh trong nhà ông Anderson Torres.
Cựu Bộ trưởng Tư pháp dưới thời cựu Tổng thống Jair Bolsonaro.
Mục đích của sắc lệnh này dường như là nhằm can thiệp kết quả cuộc bầu cử vào tháng 10 vừa qua.
Cảnh sát Brazil đã tìm thấy dự thảo sắc lệnh trong nhà của ông Anderson Torres.
Theo nguồn tin, sắc lệnh này sẽ thiết lập tình trạng phòng vệ khẩn cấp đối với cơ quan bầu cử quốc gia.
Tòa án bầu cử tối cao Brazil mở đường cho việc thay đổi kết quả bầu cử.
Tài liệu này được tìm thấy vào ngày 10 tháng 1 khi cảnh sát khám xét nhà của ông Anderson Torres.
Người được bổ nhiệm vào vị trí đứng đầu lực lượng an ninh thủ đô Brasilia.
Sau khi ông Luiz Inácio Lula da Silva lên nắm quyền vào ngày 1 tháng 1.
Trước đó, một thẩm phán toán tối cao Brazil đã ra lệnh bắt giữ đối với ông Anderson Torres.
Để điều tra về những sai phạm liên quan tới vụ tấn công của các nhóm biểu tình cực hữu ủng hộ ông Jair Bolsonaro.
Vào trụ sở của các cơ quan công quyền nhà nước vào cuối tuần trước. Là đồng minh thân cận với cựu Tổng thống Bolsonaro.
Ngay sau khi được bổ nhiệm chức vụ mới, ông Torres đã đi nghỉ phép tại Mỹ và không có mặt tại nhiệm sở.
khi những người biểu tình gây bạo loạn tại địa bàn ông phụ trách.
Ông cũng bị chính quyền thủ đô Brasilia ra quyết định đình chỉ chức vụ vì đã để xảy ra vụ tấn công.
Mà không có những biện pháp đối phó phù hợp.
Tuy nhiên, ông Torres khẳng định bản thân tôn trọng nền dân chủ của Brazil.
Và đã hành động theo đúng chức trách của một bộ trưởng.